Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Toàn cảnh Covid của báo Sức khỏe và Đời sống.
Bản tin luôn cập nhật những thông tin nhanh nhất, nóng nhất.
Hãy like và theo dõi kênh để nhận được thông tin sớm nhất.
Toàn cảnh Covid ngày hôm nay sẽ cập nhật các thông tin sau đây.
Hà Nội phong tỏa một chung cư ở Times City.
Hà Nội liên tiếp phát hiện những ca F0 liên quan đến các hoạt động bến bãi, điểm trung chuyển hàng hóa.
Ông Nguyễn Hữu Tài, Phó Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai.
Xác nhận Bộ Y tế đã đồng ý phân bổ thêm 500.000 liều vaccine Verocell cho địa phương để tiêm cho người dân.
Hà Nội đổi chính sách giấy đi đường xoành xoạch, doanh nghiệp khóc ròng.
Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai làm việc với Nguyễn Minh Tiến.
Để điều tra về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về tiêm vaccine Verocell phòng ngừa dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Xe tải đâm sập chốt kiểm soát dịch ở Đồng Nai.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế về diễn biến dịch bệnh COVID-19 ngày 6 tháng 9.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.137 ca nhiễm mới, trong đó 36.
Ca nhập cảnh và 13.101 ca ghi nhận trong nước. Trong.
24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 3.500.
80 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 2.122 ca, Bình Dương tăng 1.055 ca, Đồng Nai tăng 251 ca, Long An tăng 212 ca, Kiên Giang tăng 220 ca.
Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn ở mức cao là 6.
226 ca, Bình Dương 3.540 ca, Đồng Nai 1.243 ca, Long An 756 ca, Kiên Giang 345 ca, Tiền Giang 133 ca, Cần Thơ 100 ca, Tây Ninh 91 ca, Đồng Tháp 78 ca, Khánh Hòa 74 ca, An Giang 73 ca, Đà Nẵng 64 ca, Hà Nội 53 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 51 ca, Nghệ An 48 ca, Bình Thuận.
Ca, Trà Vinh 33 ca, Quảng Ngãi 25 ca, Phú Yên 24 ca, Bình Phước 22 ca, Vĩnh Long 20 ca, Bình Định 13 ca, Cà Mau 6 ca, Lâm Đồng 5 ca, Bến Tre 5 ca, Bắc Ninh 5 ca, Quảng Trị 4 ca, Thanh Hóa 4 ca, Lạng Sơn 3 ca, Sơn La 2 ca, Bạc Liêu 2 ca, Ninh Thuận 1 ca, Quảng Nam 1 ca, Hà Tĩnh 1 ca, Bắc Giang 1 ca, Quảng Ninh 1 ca.
Đắk Nông 1 ca, trong đó có 7.521 ca trong cộng đồng.
Đến nay, có 9 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 7 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là.
Thành phố Hồ Chí Minh 251.414 ca, Bình Dương 132.433 ca, Đồng Nai 28.549 ca, Long An 25.085 ca, Tiền Giang 10.571.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 291.727 ca.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.291 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.015 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 1.207 ca, thở máy không xâm lấn 146 ca, thở máy xâm lấn 892 ca, ECMO 31.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố ghi nhận 281 ca tử vong.
Thành phố Hồ Chí Minh 222 ca, Bình Dương 38 ca, Tiền Giang 5 ca, Cần Thơ 4 ca, Long An 3 ca, Bình Thuận 2 ca, Đồng Tháp 2 ca, Khánh Hòa 2 ca, Hà Nội 1 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 1 ca và Đồng Nai 1 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 13.074 ca.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng vừa phong tỏa, cách ly y tế tòa T1, khu đô thị Times City sau khi xác định 4 ca dương tính với nCoV.
Nhân viên y tế đã lấy mẫu xét nghiệm hơn 1.800 cư dân ở 450 căn hộ được yêu cầu không ra khỏi khu vực.
Phường Vĩnh Tuy đề nghị hàng do các.
Gia đình mua trực tuyến sẽ được chuyển đến ban quản lý tòa nhà.
Từ đây, ban quản lý khu đô thị liên hệ với từng căn hộ, xịt khử khuẩn để trước cửa vào thời gian cố định trong ngày.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC, 4 ca dương tính đều trong một gia đình ở tầng 27, gồm vợ chồng và hai con gái, 9 và 14 tuổi.
Người chồng 33 tuổi là F1. Ngày 31 tháng 8, anh được cách ly tại Bệnh viện Thanh Nhàn.
Hai lần xét nghiệm đều âm tính. Ngày 3 tháng 9, anh được lấy mẫu xét nghiệm lần 3, kết quả dương tính.
Vợ và hai con của anh trong ngày mùng 3 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm.
Ông Trương Thành Tâm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cho biết.
Lực lượng chức năng vừa ghi nhận thêm một ca dương tính với SARS-CoV-2 là nhân viên văn phòng của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hà Lâm, đường vành đai 3.
Ngay sau khi ghi nhận ca dương tính mới.
Ủy ban nhân dân phường Yên Sở yêu cầu người dân đến liên hệ, làm việc tại khu vực kho văn phòng của công ty từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9.
Phải khai báo cung cấp thông tin với trạm y tế và tự cách ly.
Qua điều tra, truy vết, lực lượng chức năng xác định được 13 F1, 10 F2, đồng thời tiếp tục khai thác dịch tễ liên quan đến ca bệnh này.
Trước đó, tại địa bàn xã Đông Dư, khu vực cây xăng Minh Tuyết trên đường Giáp Hải.
Lái xe tải đường dài Bắc Nam.
Việc và đổ xăng đã lợi dụng bãi đất trống gần đó để trung chuyển hàng hóa.
Sau đó, cơ quan chức năng phát hiện hai lái xe là F và 8 trường hợp trên địa bàn xã Đông Dư trở thành F1 do tiếp xúc trực tiếp với các lái xe.
Chiều 5 tháng 9, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Đắk R'lấp, Đắk Nông cho biết.
Hiện đã chỉ đạo tạm dừng hoạt động học tập đến trường của 47 trường trên toàn huyện.
Có khoảng 18 học sinh sẽ phải tạm dừng đến trường từ sáng 6 tháng 9.
Do phát hiện một học sinh trường trung học cơ sở và trung học phổ thông dân tộc nội trú huyện Đắk Rơ Lấp nhiễm SARS-CoV-2.
Theo đó, em D, trú tại Bon Bubia, xã Quảng Tín, sáng nay khi đến trường dự khai giảng thì được test nhanh, cả hai lần đều cho kết quả dương tính.
Kết quả xét nghiệm PCR cũng cho khẳng định em đê dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, em D đã được đưa đi cách ly, điều trị.
Các giáo viên và học sinh trường trung học cơ sở, trung học phổ thông dân tộc nội trú huyện Đắk.
Rơ Lấp cũng được yêu cầu ở lại trường để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Cơ quan y tế huyện Đắk Rờ Lấp cho biết hiện đã cử lực lượng cấp tốc xét nghiệm tại Bon Bubia với khoảng 200 người dân.
Cũng trong chiều nay, huyện đã phát hiện một trường hợp người dân khác dương tính.
Ngay sau khi nhận thông báo, lực lượng y tế đã triển khai xét nghiệm cấp tốc đối với các hộ dân ở Bon Budak.
Cùng thuộc xã Quảng Tín nơi người này sinh sống.
Trong chiều nay, Ủy ban nhân dân huyện Đắk R'lấp đã ban hành văn bản quyết định thiết lập vùng cách ly y tế đối với toàn xã Quảng Tín theo chỉ thị.
Ông Nguyễn Hữu Tài, Phó Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết.
Địa phương chuẩn bị tiếp nhận thêm 250.000 liều vaccine Verocell để tiêm phòng cho người dân trên địa bàn.
Trước đó, Đồng Nai được thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ 500.000 liều vaccine Verocell của hãng Sinopharm Trung Quốc.
Và chia làm hai đợt tiếp nhận. Đợt đầu Đồng Nai đã tiếp nhận 250.000 liều.
Và đang triển khai tiêm cho người dân.
Trong ngày hôm nay, mùng 6 tháng 9, Đồng Nai sẽ tiếp nhận thêm 250.000 liều vaccine còn lại.
Sau đó, ban hành kế hoạch phân bổ đến các địa phương tổ chức tiêm chủng cho người dân nhằm đảm bảo hoàn thành mục tiêu đề ra.
Đến nay, Đồng Nai đã 8 lần được phân bổ vaccine với tổng số gần 1,8 triệu liều.
Bao gồm 500.000 liều vaccine Verocell và đã tiêm được hơn 940.000 mũi vaccine cho người dân.
Riêng đợt 7, triển khai tiêm từ ngày 1 tháng 9 đã tiêm được gần 100.000 liều trong tổng số gần 700.000 liều vaccine.
Còn đợt 8 với hơn 300.000 liều sẽ được phân bổ tiêm trong tháng 9.
Lãnh đạo Sở Y tế Đồng Nai cũng cho biết, cho đến ngày 5 tháng 9.
Toàn tỉnh ghi nhận thêm 1.291 ca dương tính, nâng tổng số ca mắc COVID-19 lên 28.700 ca.
Trong đó có 12.098 bệnh nhân đã khỏi bệnh và xuất viện, còn hơn 16.300 bệnh nhân đang được cách ly theo dõi và điều trị, 224 bệnh nhân tử vong.
Chỉ trong vòng 2 ngày, thành phố Hà Nội liên tục thay đổi chính sách cấp giấy đi đường đã khiến cho người dân và các doanh nghiệp gặp phải rất nhiều khó khăn trong việc thích ứng.
Chị HT, giám đốc một công ty phân phối dược phẩm tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết, trong ngày 4 tháng
Chị và tất cả các bộ phận trong công ty đã phải chạy đôn chạy đáo để đăng ký theo quy định giấy đi đường mới.
Chị T cũng chia sẻ, hoạt động kinh doanh của công ty đều đứng từ đợt đầu giãn cách vì việc vận chuyển hàng đi tỉnh hay về Hà Nội rất khó khăn.
Ngay trong Hà Nội cũng khó khăn không kém, trong khi chi phí vận chuyển, ship hàng thì tăng lên rất nhiều, lo không kịp được cấp giấy đi đường mới.
Cả ngày hôm qua, nhân viên công ty đã phải làm tăng cường đến đêm để chuyển bớt hàng.
Chủ một đại lý phân phối sữa tại huyện Thanh Trì cũng cho biết, từ hôm qua đến nay, anh liên tục gọi cháy máy cho công an phường để chờ hướng dẫn.
Số hotline thì không gọi được, nếu không có giấy đi đường thì nhân viên không thể đi giao hàng, phân phối sữa đến các cửa hàng nhỏ lẻ trong thành phố.
Anh B, giám đốc một doanh nghiệp kinh doanh các loại thiết bị đo ô nhiễm, nhập khẩu, trụ sở tại quận Hoàn Kiếm, cho biết nếu theo quy định về 6 nhóm đi đường thì công ty anh không thuộc nhóm nào được ra đường.
Anh Ca, giám đốc nhân sự một công ty có vốn đầu tư nước ngoài tại khu công nghiệp Nội Bài, huyện Sóc Sơn cũng cho hay, dù công ty anh có hàng nghìn công nhân làm trong lĩnh vực sản xuất nhưng lại không được quy định trong 6 nhóm đi đường.
Theo bà Phạm Chi Lan, nguyên Phó Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI, chính sách cấp giấy đi đường của Hà Nội đang dồn quá nhiều việc cho công an, trong khi chưa tính kỹ đến thực tế của doanh nghiệp và người dân.
Giám đốc một công ty cấp nước có cả nghìn cán bộ nhân viên cũng than với tôi không biết làm thế nào để xin kịp giấy đi đường cho nhân viên đi làm.
Mỗi phường, xã có hàng nghìn hộ dân có nhu cầu đi chợ, có hàng trăm doanh nghiệp có nhu cầu đi làm. Nếu dồn hết cho công an phường hay cảnh sát giao thông thì làm sao cấp kịp.
Tới nay, việc cấp giấy đi đường đã được Công an Hà Nội điều chỉnh lại so với dự kiến ban đầu, trong đó các nhóm cơ quan nhà nước và các tổ chức nhà nước sẽ tự chịu trách nhiệm.
Theo bà Lan, Hà Nội là thủ đô, cơ quan nhà nước và các tổ chức rất nhiều. Việc trả lại quyền tự cấp giấy đi đường và tự chịu trách nhiệm là cần thiết.
Nhưng ba khối còn lại gồm các khối doanh nghiệp và người dân vẫn có khối lượng rất lớn, nếu vẫn giao cho công an cấp thì quá nhiều.
Chuyên gia này cũng đề xuất với khối doanh nghiệp nên giải tỏa bớt để doanh nghiệp tự cấp giấy và tự chịu trách nhiệm, cơ quan chức năng chỉ giám sát và hậu kiểm như trước đây.
Hiện tại, quy định thế nào là lĩnh vực thiết yếu vẫn đang tranh cãi do có nhiều cách hiểu khác nhau.
Trong khi đó, chính phủ đã chủ trương tất cả các mặt hàng đều là thiết yếu, trừ hàng cấm, để duy trì không làm đứt gãy chuỗi sản xuất.
Xong, với quy định hiện tại của Hà Nội, doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh rất loay hoay vì không thấy mình thuộc nhóm nào.
Chưa kể để đăng ký và được duyệt với quy trình hiện tại thì có khi mất tới cả chục ngày doanh nghiệp mới được cấp giấy.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch tính dần đến sống chung với dịch.
Lên các kịch bản khôi phục kinh tế, Hà Nội cũng cần phải tính phương án để phục hồi sản xuất thay vì cứ đóng kín, khiến doanh nghiệp khó khăn như hiện nay.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã lập hồ sơ để điều tra về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về tiêm vaccine Verocell phòng ngừa dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Cụ thể, nam thanh niên Nguyễn Minh Tiến, 27 tuổi, trú ngụ phường Tân Biên, đã có hành vi đăng tin đồn thất thiệt lên trên mạng xã hội về một người phụ nữ 58 tuổi.
Sốc phản vệ sau tiêm vaccine Cell, có biểu hiện mệt mỏi, khó thở và được đưa đi cấp cứu, truyền nước tại bệnh viện Thánh Tâm.
Cùng với nội dung bình luận Facebook, Tân Biên trích một người chết, 8 người xỉu và một số bình luận trên các trang mạng với nội dung tương tự.
Ban đầu làm việc với công an, đối tượng thừa nhận đã đăng tin đồn thất thiệt lên trên mạng xã hội mà không kiểm chứng thông tin.
Sau khi thấy nhiều Facebook khác hỏi về thông tin xuyên tạc trên, Tiến đã xóa nội dung đã bình luận.
Hiện Công an thành phố Biên Hòa đang tiến hành lập hồ sơ, xử lý đối với Tiến về hành vi đăng tin sai sự thật và tiếp tục mở rộng điều tra.
Truy xét các đối tượng khác có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sáng mùng 5 tháng 9 trên quốc lộ 20 hướng thành phố Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh, một ô tô tải khi đến đoạn thuộc ấp Phúc Nhạc 2, xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất.
Xe đã đâm mạnh vào đuôi xe tải đậu bên đường. Cú va chạm mạnh đẩy xe tải chờ tới phía trước, tông sập chốt kiểm soát COVID-19 và nhiều xe máy.
Ba nhân viên trực chốt kịp tháo chạy, không bị thương.
Làm việc với cơ quan chức năng, nam tài xế khai do buồn ngủ dẫn đến mất lái.
Tai nạn khiến hai ô tô và nhiều tài sản ở chốt kiểm soát hư hỏng nặng.
Bản tin Covid sáng ngày 6 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.